Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Văn Quân.
Sinh năm 1982, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, 20 năm tù và bị cáo Trần Ngọc Giao.
Sinh năm 2004, chú huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Quân và Giao cùng thuê nhà trọ ở thành phố Rạch Giá, sống chung với nhau như vợ chồng.
Quân là đối tượng nghiện ma túy, nhận thức được việc mua bán ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì hám lợi và có ma túy để thỏa mãn cơn nghiện.
Từ tháng 3 năm 2021 đến khi bị công an bắt giữ vào ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Quân đã 12 lần bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Với tổng trọng lượng gần 180 gram ma túy tổng hợp, loại ketamin và MDMA.
Còn Trần Ngọc Giao, trong lúc sống chung phát hiện Quân bán ma túy có lợi nhuận cao.
Nên Giao đã mua ma túy của Quân.
Kiếm lời. Giao đã mua ma túy của Quân tổng cộng 9 lần rồi trực tiếp bán lại cho 6 con nghiện khác.
Với trọng lượng hơn 10,3 gam ma túy tổng hợp.
Ngoài lĩnh mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn tịch thu số tiền thu lợi bất chính của Quân và Thảo.
Gần 25 triệu đồng bổ sung vào ngân sách nhà nước.